Trở lại. Theo các chuyên gia thì dự báo sẽ có cuộc cạnh tranh về sản phẩm giá cả. Vốn ngoại ồ ạt vào bất động sản là bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ. Theo số liệu của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, vốn FDI vào bất động sản năm 2017 đã tăng gấp đôi so với năm 2016. 2 tháng đầu năm 2018, tổng vốn FDI vào bất động sản đạt 312 triệu đô la Mỹ, có nghĩa là khoảng 7.000 tỷ đồng.
Nhiều ý kiến kỳ vọng vốn ngoại tăng sẽ giúp tăng cung, nếu biện pháp quản lý tốt sẽ giúp giảm giá bất động sản.
Hơn 879.000 hồ sơ quản lý sức khỏe điện tử được thiết lập.
Hơn 115.000 mẫu xét nghiệm tầm soát sớm ung thư đại trực tràng.
Được triển khai trong năm 2017 tại Hà Nội đã góp phần ngăn chặn bệnh, hạn chế số bệnh nhân nhập viện.
Đầu tư cho y tế dự phòng, bỏ một lãi 10 là nhan đề bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Theo tiến sĩ Nguyễn Khắc Hiền, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, nhiều nghiên cứu đã chỉ rõ nếu chi 1 đồng cho y tế dự phòng thì sẽ tiết kiệm được 10 đồng trong điều trị.
Việc ngành y tế thủ đô tổ chức xét nghiệm tầm soát sớm ung thư đại trực tràng cho người dân và thiết lập hồ sơ sức khỏe điện tử là nhằm đạt được lợi ích trên.
Khi có hồ sơ điện tử quản lý sức khỏe, người mắc các bệnh thông thường sẽ được phát hiện sớm và điều trị ngay tại các cơ sở y tế tuyến dưới, hạn chế biến chứng và các bệnh viện tuyến trên sẽ không bị quá tải.
Chưa kể quản lý tốt dữ liệu thì hồ sơ theo dõi sức khỏe còn giúp giảm chi phí điều trị do phát hiện bệnh ở giai đoạn sớm, có thể hạn chế việc sử dụng dịch vụ kỹ thuật cao, chi phí lớn.